các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ma túy, vận động người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng. 3. Triển khai tháng cao điểm an toàn giao thông trong học sinh đến trường tháng 9.
Các trường học đẩy mạnh giáo dục kiến thức và kỹ năng tham gia giao thông an toàn cho học sinh, sinh viên.
Kiểm soát chặt chẽ điều kiện phương tiện, người lái và an toàn giao thông đối với hoạt động vận chuyển học sinh bằng xe buýt.
Tuyệt đối không để xảy ra trường hợp đáng tiếc như thời gian qua.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Chú ý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông, ủn tắc giao thông.
Tăng cường kiểm tra an toàn giao thông tại các bến khách ngang sông, bến tàu chở khách du lịch, trên các tuyến luồng đường thủy phức tạp, nhất là thời điểm mưa, bão, lũ.
Có phương án tổ chức, điều tiết, phân luồng giao thông.
Khi xảy ra tai nạn, ùn tắc giao thông, nhất là các đầu mối giao thông trọng điểm và tại khu vực trường học trong ngày khai giảng.
Khắc phục kịp thời các đoạn đường bị hư hỏng, sạt lở do mưa lũ gây ra.
Kiểm tra, rà soát bổ sung hệ thống vạch sơn, biển báo hiệu giao thông, đèn tín hiệu, thiết bị cảnh báo phản quang tại các nút giao thông, các đoạn đường có độ dốc cao, bán kính cong hẹp, tầm nhìn hạn chế, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Có biện pháp bảo đảm tuyệt đối an toàn giao thông cho học sinh đến trường, đặc biệt lưu ý đối với các địa bàn miền núi, vùng sâu, vùng xa trong mùa mưa lũ.
Công bố rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông, phối hợp giải quyết, khắc phục kịp thời các sự cố tai nạn giao thông.
Các bộ ngành địa phương báo cáo tình hình trật tự an toàn giao thông trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày 2 tháng 9 năm 2019, gửi Ủy ban An toàn giao thông quốc gia trước 16 giờ ngày 2 tháng 9 năm 2019 để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Nhằm chăm lo cho sức khỏe cộng đồng, vừa qua, Bệnh viện Đa khoa Phương Đông đã có nhiều hoạt động khám bệnh, phát thuốc miễn phí cho người dân và các đối tượng chính sách trên địa bàn Hà Nội.
Ngày 10 tháng 8 năm 2019, đoàn khám sức khỏe lưu động Bệnh viện Đa khoa Phương Đông đã có buổi khám tư vấn tại khu đô thị Green Star, số 234 Phạm Văn Đồng. Sự kiện đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của đông đảo người dân.
Bằng sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ đội ngũ bác sĩ, hệ thống trang thiết bị và máy móc khám tầm soát hiện đại, người dân đã được thực hiện các xét nghiệm và khám lâm sàng nhanh chóng, khoa học.
Hàng trăm lượt khám đã diễn ra, kết quả của mỗi người đều được lưu trữ bằng hồ sơ bệnh sử riêng biệt. Thông qua hoạt động lần này, nhiều cư dân đã phát hiện bệnh kịp thời và nhanh chóng có biện pháp điều chỉnh trong sinh hoạt cũng như điều trị. Hoạt động này nằm trong chuỗi chiến dịch Bệnh viện Đa khoa Phương Đông vì sức khỏe cộng đồng.

Tuyên truyền cho người dân vẫn chưa thực sự có hiệu quả.
Chưa kể tới quan điểm của những người tài xế tham gia giao thông cũng rất khác nhau.
Theo ghi nhận của Nhịp sống 24 trên 7, tại một số trạm BOT miền Tây Nam Bộ.
Việc các phương tiện giao thông khi lưu thông qua trạm bot còn chưa phân biệt được.
Làn thu phí tự động không dừng với làn thu phí dừng.
Thường xuyên phải cắt cử người đứng hướng dẫn cho các phương tiện giao thông qua trạm.
Khi được hỏi về việc áp dụng thu phí tự động không dừng.
Các tài xế của các hãng xe khách lớn tỏ ra đồng tình bởi do hàng ngày phải lưu thông qua trạm.
Việc thu phí tự động không dừng sẽ rất thuận tiện.
Theo tôi thì cái làn xe thu phí không dừng thì nó rất là tốt và nó sẽ tiết kiệm được cái thời gian.
Và cái chi phí lẫn cho hành khách lẫn nhà xe.
Trạm BOT thì cũng phải có một cái hướng dẫn để chỉ dẫn cho những các xe khác để đi.
không có mua vé mà không dừng để đi qua bên hướng khác

Khi mà không bị ùn tắc giao thông.
Tuy nhiên, đối với nhiều tài xế không thường xuyên qua trạm thì với họ đi lượt nào mua vé lượt đó sẽ đơn giản hơn.
Phải đi làm các thủ tục để đăng ký tài khoản.
Rồi đóng một số tiền nhất định vào tài khoản đó mà không sử dụng thường xuyên.
Theo như em thì em không có đi thường xuyên thì em sẽ mua phí.
Dừng. Lý do tại sao anh? Tại vì
Dạng giống như là nó phí á, tại vì mình lâu lâu đi một lần.
Đi chuyến nào mình đóng chuyến đấy.
Có khi mình không đi, mình mua bán nhà đó, xe nhà mình đi thì có khi mình không đi, đột xuất mình không đi cũng.
Theo Tổng cục Đường bộ, khi áp dụng thu phí không dừng, các lái xe phải mở tài khoản.
Theo đó, một tài khoản có thể dùng cho nhiều phương tiện, nhưng một phương tiện chỉ được mở một tài khoản.
Các lái xe doanh nghiệp có nhiều phương thức nạp tiền vào tài khoản.
Như qua ngân hàng, qua mobile banking.
Quy định là vậy nhưng tới thời điểm này, ngoài các doanh nghiệp vận tải lớn đã có sự chuẩn bị.
Còn hầu hết các phương tiện cá nhân vẫn chưa thực sự quan tâm đến quy định này.
Bản tin nhịp sống 24/7 hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
và sau đây thì vĩnh phúc xin mời quý vị sẽ quay trở lại trường quay hà nội
Để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 giờ.
Tiếp tục với những tin tức trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày làm việc hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận xung quanh một số vấn đề còn ý kiến khác nhau.
Của dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Nhiều ý kiến đề nghị ban soạn thảo cần tiếp tục ra soát điều chỉnh một số nội dung.
Theo hướng cụ thể hơn để đảm bảo hiệu quả của dự án bộ luật.
Đa số ý kiến đều đồng tình với quy định trong dự thảo bộ luật.
Đặc biệt nhấn mạnh tới sự phù hợp với hệ thống pháp luật hiện hành.
Cũng như các công ước, điều ước quốc tế mà Việt Nam tham gia.
Phải khẳng định rằng cái việc sửa đổi Bộ luật Lao động lần này.
Là phù hợp và đúng với cái tinh thần lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương.
Nhằm đáp ứng cả hai cái yêu cầu khách quan và chủ quan.
Đó là đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế và thực hiện những cái cam kết.
Của các cái hiệp định thương mại tự do thế hệ mới mà chúng ta đã tham gia.
Rồi cái phần chủ quan đó là bản thân chúng ta thấy cái bộ luật này.
Cũng còn cần phải sửa đổi bổ sung những cái vấn đề còn bất cập.
Một vấn đề được nhiều đại biểu đề cập chính là về.
Quy định khung giờ làm thêm trong dự thảo bộ luật.
Theo đó, chính phủ đề xuất nới khung giờ làm thêm tối đa.
Từ 300 giờ một năm lên 400 giờ một năm.
Tăng giờ này là nhu cầu từ hai phía, cả khu vực là giới chủ.
Và cả khu vực là người lao động.
Thế nhưng mà tuy nhiên nếu mà phân tích đánh giá kỹ ra ấy, thì cái nhu cầu này.
Nó sẽ làm lợi cho khối là giới chủ nhiều hơn.
Tăng giờ làm thì ta đã không phải tuyển thêm lao động mới.
Đấy là thứ nhất.
Không phải tuyển lao động mới thì ta không phải mua bảo hiểm xã hội.
Đấy, giảm cái chi phí mua bảo hiểm xã hội.
Và đặc biệt là trong báo cáo thì có nêu là việc tăng giờ thời giờ làm thêm.
Trong điều kiện công tác thanh tra kiểm tra chế tài xử lý vi phạm còn hạn chế.
Sẽ có dẫn đến tình trạng doanh nghiệp lợi dụng thời giờ làm thêm.
Khai thác sức lao động dẫn đến hậu quả người lao động sẽ cạn kiệt sức lao động sớm.
So với tuổi.
Thì tôi rất đồng tình với vấn đề này, bởi vì là từ cái thực tiễn.
Và trốn về trốn đóng bảo hiểm xã hội, nợ đóng bảo hiểm xã hội.
Mặc dù là thanh tra kiểm tra rồi là xử lý vi phạm, thậm chí là đưa cả cái tội này.
Và tội hình sự, nhưng mà cái việc vi phạm vẫn là nhiều.
Tôi không ủng hộ cái việc là tăng thêm 400 giờ.
Mà tôi chỉ nghĩ nếu có tăng đấy thì phải tăng theo nguyên tắc là có lựa chọn.
Và có cái kiểm soát, có cái giám sát.
Tôi lấy ví dụ bây giờ chúng ta rất nhiều ngành nghề, lĩnh vực là theo mùa vụ.
Theo ngành nghề. Đấy, bây giờ ví dụ như bây giờ đánh bắt thủy hải sản là mùa vụ.
Thì trong luật chúng ta nên dữ liệu những trường hợp nào, những ngành nghề nào.
Thì được làm tăng thêm giờ và tăng thêm bao nhiêu giờ trong một tháng, trong một năm.

Bên cạnh đó, nhiều đại biểu cũng đề nghị dự thảo bộ luật cần có một số điều chỉnh.
Cụ thể hơn, đặc biệt là một số quy định về tổ chức của người lao động.
Nhưng không thuộc hệ thống công đoàn Việt Nam hay việc tăng tuổi nghỉ hưu.

Chiều qua tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức gặp mặt các đồng chí lãnh đạo.
Cán bộ chủ chốt Công an Nhân dân đang công tác tại các cơ quan trung ương và Bộ Công an.
Nhân dịp kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân và 14 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tới dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trải qua các thời kỳ cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng và Bác Hồ kính yêu.
Quân đội nhân dân và công an nhân dân luôn đoàn kết, phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ.
Lập nhiều thành tích chiến công oanh liệt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đặc biệt, trước các sự kiện chính trị quan trọng và các ngày lễ lớn của đất nước.
Các cơ quan đơn vị của Quân đội Nhân dân Việt Nam và lực lượng Công an Nhân dân đã phối hợp chặt chẽ.
Thực hiện tốt các phương án, kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu công trình trọng điểm.
Hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách, hội nghị quốc tế tổ chức tại Việt Nam.
Tăng cường phối hợp, đảm bảo an ninh trật tự, giải quyết tốt các vụ việc phức tạp ngay từ cơ sở.
Tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm, kịp thời phát hiện, ngăn chặn mọi âm mưu hoạt động chống phá Đảng.
Nhà nước, phá hoại nội bộ, chia rẽ mối đoàn kết thống nhất giữa quân đội và công an của các thế lực thù địch.
Nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước về xuất nhập cảnh, quản lý vũ khí, vật liệu nổ, phòng chống.
Khắc phục hậu quả thiên tai, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tổ chức tốt diễn tập các phương án bảo vệ an ninh quốc gia.
Tích cực xây dựng nền quốc phòng toàn dân, nền an ninh nhân dân và khu vực phòng thủ vững chắc, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ quốc phòng an ninh trong tình hình mới.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng xác định trong mọi tình huống luôn phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an nhân dân trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng của quân đội.
Trong thời gian tới, hai lực lượng sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, nâng cao chất lượng phối hợp trao đổi thông tin, làm tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Nắm chắc, đánh giá, dự báo chính xác tình hình liên quan đến quốc phòng an ninh, kịp thời tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước, xử lý hiệu quả các tình huống.
Không để bị động bất ngờ, nhất là bảo vệ an toàn thành công Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Năm Việt Nam là Chủ tịch ASEAN, tăng cường phối hợp, diễn tập, xử lý tình huống bảo vệ an ninh quốc gia, ứng phó sự cố rủi ro, thiên tai.
Tích cực phối hợp xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với nền an ninh nhân dân ngày càng vững mạnh cả về tiềm lực, lực lượng và thế trận.
Nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu của lực lượng vũ trang, góp phần bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc trong mọi tình huống.
Cũng trong chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Ao Thu, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Liên bang Myanmar đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Cộng hòa Liên bang Myanmar do ngài Aung Thu dẫn đầu sang thăm và đồng chủ trì đối thoại an ninh cấp thứ trưởng lần thứ 7 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Myanmar.
Bày tỏ vui mừng khi thấy quan hệ hợp tác truyền thống giữa Việt Nam và Myanmar đang ngày càng được duy trì, củng cố và phát triển.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam đánh giá cao những thành tựu trong cải cách, phát triển kinh tế xã hội và tiến trình xây dựng hòa bình, hòa giải dân tộc mà chính phủ Myanmar đang tiến hành.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trong bình diện quan hệ song phương, mối quan hệ giữa hai nước ngày càng được củng cố thông qua các chuyến thăm cấp cao những năm gần đây.
Qua sự ủng hộ và hợp tác chặt chẽ tại các diễn đàn khu vực và cơ chế đa phương.
Trên cơ sở đó, những năm qua, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Liên bang Myanmar đã triển khai các nội dung hợp tác và đạt được nhiều kết quả quan trọng, thiết thực trên nhiều lĩnh vực.
Như hợp tác tư pháp, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, bảo vệ an ninh trật tự, giữ gìn trật tự an toàn xã hội đạt nhiều kết quả hết sức tốt đẹp, đảm bảo an ninh trật tự của mỗi nước.
Để thúc đẩy mối quan hệ hợp tác trong thời gian tới đi vào chiều sâu và hiệu quả hơn nữa, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên duy trì các cơ chế hợp tác sẵn có.
Thúc đẩy các cuộc gặp song phương giữa các đơn vị nghiệp vụ bên lề các cuộc gặp cấp cao để việc hợp tác đi vào thực chất và có hiệu quả.
Tăng cường hợp tác trao đổi thông tin tội phạm có liên quan tới an ninh hai nước và khu vực, tăng cường trao đổi, hỗ trợ đào tạo về ngôn ngữ và chia sẻ kinh nghiệm kiểm soát, đấu tranh với các loại tội phạm.
Phối hợp có hiệu quả và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế, nhất là ASEAN và Liên Hợp Quốc, cũng như tại các cơ chế tiểu vùng.
Thúc đẩy đàm phán tiến tới ký kết bản ghi nhớ giữa hai bộ về phòng chống mua bán người, đẩy mạnh việc phối hợp giữa các cơ quan chức năng hai nước trong cơ chế hợp tác ASEAN.
Củng cố và tăng cường đoàn kết ASEAN, duy trì vai trò trung tâm của ASEAN trong các cấu trúc khu vực, đồng thuận ASEAN trong các vấn đề khu vực và hợp tác với các đối tác.
Trong đó có vấn đề Biển Đông, cũng như hợp tác giải quyết vấn đề an ninh phi truyền thống đang đặt ra, đặc biệt là khủng bố và tội phạm xuyên quốc gia, an ninh môi trường, an ninh nguồn nước.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Aung Thu đánh giá cao quan hệ chính trị tin cậy tốt đẹp giữa hai nước, sự phối hợp chặt chẽ, thường xuyên và hỗ trợ lẫn nhau giữa hai bộ, qua đó góp phần bảo vệ lợi ích an ninh quốc gia của mỗi nước.
Ngài Aung Thu khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực đưa mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước, hai bộ ngày càng phát triển lên tầm cao mới.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công và 74 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, vào sáng ngày hôm nay.
Chi hội Nhà văn Công an đã tổ chức buổi tọa đàm dòng văn học về đề tài an ninh trật tự và hình tượng người chiến sĩ công an chặng đường 20 năm tại câu lạc bộ Văn học Nghệ thuật.
Đến dự buổi tọa đàm có đồng chí Nguyễn Thế Kỷ, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương.
Cùng với lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, cùng các đơn vị và đông đảo các nhà văn trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Trong 20 năm qua, lực lượng báo chí văn học sáng tác về cuộc chiến đấu xây dựng và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Cũng có những bước phát triển song hành với chặng đường lịch sử của lực lượng công an nhân dân.
Bên cạnh đó, dòng văn học về đề tài an ninh trật tự và bình yên cuộc sống trong văn học.
Trong điện ảnh và trong các loại hình nghệ thuật khác có một bước đi bền bỉ, vững chắc và có nhiều thành tựu nổi bật.
Như chúng ta biết rằng là lực lượng công an thì gắn liền với cái sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Cho nên cái hình tượng người chiến sĩ công an thì đã được các nhà văn của thế hệ chống Pháp, chống Mỹ đều viết.
Cùng với đó thì Bộ Công an liên tiếp là tổ chức các trại viết, các trại sáng tác.
Và các cuộc thi trên tất cả các lĩnh vực văn học, tiểu thuyết, truyện ngắn, ký, điện ảnh và sân khấu.
Thì đây là một giai đoạn mà hình tượng người chiến sĩ công an được các nhà văn, những người viết quan tâm.
Và hai nữa là hình tượng người chiến sĩ công an đã được lan tỏa và đã được đời sống của nhân dân rất là đón nhận.
Tại buổi tọa đàm, đồng chí Nguyễn Thế Kỷ, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Tiếng nói Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương cũng khẳng định.
Đề tài về hình tượng người chiến sĩ công an và bình yên cuộc sống đã có sức hút mạnh mẽ đối với đội ngũ sáng tác trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là các cây bút trẻ, các đề tài về lực lượng công an đã có những sáng tạo đổi mới rõ rệt.
Một cái sự rất quan tâm rất là cao của lãnh đạo Bộ Công an cũng như là cái cục công tác Đảng, cục công tác chính trị thì chắc chắn là cái đề tài này ấy,
Sẽ đạt được những cái kết quả mà chúng ta mong muốn.
Tôi tin là sang năm cũng ở vào cái thời điểm này ấy, thì sẽ có nhiều cái nhà văn, nhiều nghệ sĩ sẽ đoạt những cái giải cao và góp một cái phần rất quan trọng vào cái nền văn học nghệ thuật của nước nhà.
Buổi tọa đàm đã thu hút được nhiều nhà văn, nhà thơ, nhà nghiên cứu phê bình tham gia thảo luận sôi nổi.
Nhiều tham luận cũng đề cập đến cách tiếp cận đề tài từ nhiều góc độ xã hội, làm sao để các tác giả có cái nhìn chân thực về lực lượng công an nhân dân.
Từ đó khuyến khích sự tham gia sáng tác của nhiều cây bút trẻ trong và ngoài lực lượng công an.
Bản thân tôi là một người công tác trong lực lượng, tuy nhiên là không phải tất cả các tư liệu tôi đều khai thác trong lực lượng.
Mà cũng có thể thông qua những cái thực tế cuộc sống, ví dụ những cái hình ảnh lực lượng công an trên đường.
Cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ trên đường, hoặc là có những lúc tôi vô tình chứng kiến cái hình ảnh trấn áp tội phạm của lực lượng hình sự ngay trên đường.
Hoặc lượng ma túy gần đây, hoặc là tôi khai thác trên những trang mạng xã hội, vì là hiện giờ thì gần như là các trang mạng xã hội cũng cập nhật thường xuyên những cái bản tin trật tự.
Thì thông qua đó một phần nào cũng phản ánh được lực lượng công an.
Buổi tọa đàm, dòng văn học về đề tài an ninh trật tự và hình tượng người chiến sĩ công an cũng là tiền đề để củng cố và khích lệ các sáng tác về văn học.
Sân khấu, tiểu thuyết để nhân dân hiểu hơn những hy sinh vất vả của người chiến sĩ công an.
Để hình tượng người chiến sĩ công an đi vào đời sống nhanh nhất, tự nguyện nhất và hiệu quả nhất.
Nhằm hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống của lực lượng công an nhân dân vào năm.